Thời gian cách ly đi làm với yêu cầu người nhiễm bệnh không có triệu chứng và tự nguyện tham gia làm việc. Long An là tỉnh đầu tiên xét duyệt đề xuất này bởi nhu cầu sản xuất cấp bách của doanh nghiệp cũng như của người lao động. Trong khi đó, Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Cần tính toán kỹ lưỡng các khả năng an toàn để F1 có thể đi làm, tiến tới xem xét khả năng F0 đi làm. Tính toán cho F1 đi làm và xem xét khả năng tương tự cho F0 là yêu cầu của Chủ tịch UBND thành phố Phan Văn Mãi trong cuộc họp mới nhất.
Về phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi kinh tế thành phố nhằm đảm bảo hoạt động của các cơ quan và doanh nghiệp. Trong bối cảnh địa phương này đang dần dần ổn định các hoạt động, việc phải thực hiện cách ly F0, F1 gây ra nhiều cản trở, bởi có doanh nghiệp thậm chí F0 còn nhiều hơn F1. Theo Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh, từ cuối tháng 1 đến nay, tình trạng F0 tăng trong các doanh nghiệp đã ở mức độ phổ biến.
Có nơi chiếm đến 30%, thậm chí có những doanh nghiệp tỷ lệ F1 ít hơn F0.
Tình trạng này xảy ra gây bối rối với nhiều doanh nghiệp.
Bởi nếu cứ tiếp diễn, họ sẽ không biết lấy đâu ra nhân công phục vụ cho sản xuất.
Kinh doanh, ảnh hưởng không nhỏ đến các đơn hàng, hợp đồng đã ký trước đó.
Căn cứ theo quy định mới nhất, F phải thực hiện cách ly ít nhất 7 ngày và F1 là 5 ngày.
Với quy định này, một số cơ quan doanh nghiệp.
Đang duy trì hoạt động với một tỷ lệ phần trăm nhất định.
Chỉ có khoảng từ 50% đến 60% người lao động.
Theo các chuyên gia y tế, đã đến lúc cần tính toán lại để các F1 thậm chí F0 được đi làm.
Trước tình hình này, trong cuộc họp phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi phát triển kinh tế.
Chủ tịch UBND tp hcm đã yêu cầu nghiên cứu và đưa tiêu chí F1 có thể đi làm.
Và bộ tiêu chí hoạt động sản xuất kinh doanh.
Đồng thời nghiên cứu tiến tới xem xét khả năng F đi làm.
Trên cơ sở đó, Chủ tịch UBND tp đã giao Phó Chủ tịch UBND tp Hcm.
Dương Anh Đức chỉ đạo các cơ quan đơn vị chậm nhất trong tháng 3 năm 2022.
Phải cập nhật lại các bộ tiêu chí an toàn sao cho vừa đảm bảo phòng chống dịch.
Vừa duy trì các hoạt động bình thường trong đời sống xã hội.